Bộ trưởng Bộ Công Thương vừa ký quyết định áp dụng thuế chống bán phá giá tạm thời đối với một số sản phẩm thép hợp kim hoặc không hợp kim được cán phẳng, được sơn, được mạ hoặc không mạ có xuất xứ từ Trung Quốc và Hàn Quốc với mức thuế suất cao nhất lên đến gần 35.
Trong đó, sản phẩm xuất xứ từ 20 công ty của Trung Quốc bị áp thuế chống bán phá giá tạm thời từ 3,45% đến ba mươi bốn.
Sản phẩm xuất xứ từ ba công ty của Hàn Quốc bị áp thuế 4,48% đến 19.
Trước khi bị áp thuế chống bán phá giá tạm thời, các sản phẩm này chỉ chịu mức thuế ưu đãi năm mười.
Bộ Công Thương cho biết, biện pháp chống bán phá giá tạm thời có thời hạn áp dụng 4 tháng.
Kể từ ngày quyết định có hiệu lực và có thể được gia hạn hoặc bổ sung danh sách.
Sau khi biện pháp chống bán phá giá tạm thời này được áp dụng.
Cơ quan điều tra sẽ tiến hành các bước triển khai điều tra và công bố kết luận điều tra cuối cùng, dự kiến vào cuối năm 2019.